Ông Hoàng Vĩnh Khuyến, Chủ tịch Ủy ban Nhân dân huyện Đầm Hà cho biết, ngay sau khi phát hiện vụ việc, các cơ quan chuyên môn đã tiến hành rà soát, xử lý con chó bị dại, phun khử trùng, tiêu độc tại khu vực xảy ra.
Đồng thời, huyện đã thành lập các tổ công tác thực hiện rà soát số lượng chó, mèo có trong dân để tiến hành tiêm vaccine phòng dại xong trước ngày 10 tháng 3, tuyên truyền cho người dân không thả rông và đeo rọ mõm cho tất cả các chó, mèo, trường hợp không chấp hành sẽ bị xử lý theo quy định.
Huyện Đầm Hà thành lập chốt kiểm soát, yêu cầu nhân dân không được vận chuyển chó mèo ra khỏi xã Dực Yên. Các thôn xóm tăng cường tuyên truyền cho các hộ dân theo dõi biểu hiện của chó, mèo nhà. Nếu có các biểu hiện bất thường, cần báo ngay cho chính quyền địa phương để xử lý kịp thời, không để bệnh dại lây lan.
Trước đó, từ ngày 11 tháng 1 đến ngày 5 tháng 2, cũng trên địa bàn huyện Đầm Hà, tỉnh Quảng Ninh, khi phát hiện hai ổ dịch bệnh dại ở hai hộ gia đình, cơ quan chức năng địa phương đã bắt và tiêu hủy 6 con chó theo quy định.